hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát trong cộng đồng. Hà Nội, Sóc Trăng, Tây Ninh vượt 700 ca trên ngày. Ngày 3 tháng 12, Tây Ninh ghi nhận 778 ca dương tính với SARS-CoV-2. Đây là ngày thứ 5 liên tiếp địa phương này có trên 700 ca bệnh trên ngày.
Đáng chú ý, đa số ca nhiễm đều được phát hiện qua test sàng lọc. Điều này cho thấy mức độ lây nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng tại Tây Ninh vẫn còn khá cao.
Trước sức ép lớn về số lượng F mới nhiễm ở Tây Ninh, mới đây 50 cán bộ nhân viên y tế Hải Phòng đã tình nguyện vào chi viện địa phương này.
Ngoài ra, Bộ Y tế, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên, ngành y tế các tỉnh Bắc Giang, Quảng Ninh.
Đã cử cán bộ, chuyên gia y tế đến hỗ trợ Tây Ninh.
Tình hình dịch ở Hà Nội trong khoảng một tuần qua đang nóng dần với số lượng F cộng đồng liên tục tăng cao.
Ngày 3 tháng 12, Hà Nội thông báo 542 ca dương tính mới, trong đó F cộng đồng là 161 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thành phố vẫn đang nỗ lực giám sát người về từ các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Địa phương này vẫn giữ phương án truy vết người tiếp xúc gần và cách ly tập trung.
Các f được truyền điều trị tại cơ sở y tế.
Tuy nhiên, ổ.
Dịch mới bùng phát ở Bệnh viện Phụ sản Trung ương khiến nhiều người lo ngại khi F0 được phát hiện đa số là sản phụ đang điều trị bệnh lý nền, có nguy cơ cao chuyển biến nặng.
Theo đánh giá của ngành y tế tỉnh Sóc Trăng, hiện nay diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh còn phức tạp.
Trong 7 ngày gần đây, trung bình mỗi ngày tỉnh này có khoảng trên 700 ca dương tính với COVID-19.
Số ca nhiễm tăng rất nhanh từ đầu tháng 11 đến nay.
Đáng lo ngại, số ca nhiễm được phát hiện qua sàng lọc cộng đồng rất cao.
Ngoài ra, số lượng F1 qua truy vết cũng rất cao, gây áp lực lớn cho các địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội dự báo số ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng khi hoạt động kinh tế xã hội, giao thương, di chuyển của người dân từ các địa phương trên cả nước về thành phố trong những tháng cuối năm tăng cao.
Theo đánh giá của Sở Y tế Hà Nội, hiện số lượng bệnh nhân F nặng, nguy kịch tại thành phố này chiếm tỷ lệ không nhiều, khoảng 0,8.
Nhưng việc tăng nhanh số ca nhiễm mới cũng là áp lực lớn cho cơ sở y tế.
Do đó, Hà Nội cần triển khai những biện pháp cấp bách thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Tối ngày 3 tháng 12, Hà Nội đã công bố hướng dẫn cách ly, quản lý khám và điều trị F tại nhà.
Tuy nhiên, các điều kiện đi kèm để F được cách ly tại nhà còn khá nghiêm ngặt.
Cần Thơ cũng đang chịu sức ép rất lớn từ số lượng F mới ngày càng cao.
Theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 3 tháng 12, thành phố ghi nhận 1.153 ca nhiễm.
Chủ yếu là người đang cách ly tại nhà và sàng lọc ở.
Cơ sở y tế. Thành phố có đến 23.603 người đang cách ly tại nhà, trong đó có 11.828 F0.
Trong hệ thống điều trị của ngành y tế Cần Thơ. Tầng 2 là những cơ sở y tế điều trị F không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Hoặc có diễn biến vượt chuyên môn của y tế địa phương.
Công suất tầng 2 là 2.750 giường, số F đang điều trị là 2.493 bệnh nhân.
Đáng chú ý, tầng 3 chuyên điều trị F có độ nặng, nguy kịch, bệnh nhân có bệnh lý nền theo chuyên khoa.
Bệnh lý cần cấp cứu với công suất 350 giường.
Tầng 3 của hệ thống y tế Cần Thơ đã kín giường với 350 ca nặng điều trị.
Tại buổi làm việc với Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn ngày 1 tháng 12, Bí thư Thành ủy Cần Thơ Lê Quang Mạnh cho biết.
Dù đang triển khai điều trị F tại nhà, lực lượng tại các trạm y tế phường rất mỏng.
Monopraver đã được Bộ Y tế cấp cho địa phương, nhưng số F sử dụng thuốc kháng virus này chưa nhiều.
Trong những ngày qua, lượng ca mắc mới tăng nhiều, số bệnh nhân cần cấp cứu có xu hướng tăng. Do đó.
Cần Thơ cần Bộ Y tế hỗ trợ trong điều trị bệnh nhân COVID-19, đặc biệt là F0 nặng.
Báo cáo về công tác phòng dịch trên địa bàn trong buổi làm việc với Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long ngày ba.
Ông Nay Phila, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, trung bình trong một tuần trở lại đây, số ca mắc mỗi ngày khoảng từ 100 đến 120 ca.
Lãnh đạo ngành y tế nhận định diễn biến trên địa bàn còn nhiều phức tạp, nhiều địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao.
Trong khi tỷ lệ tiêm vaccine tại địa phương này còn thấp.
Số dương tính được thống kê là chưa tiêm vaccine.
Các trường hợp tử vong cũng đều chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong bản tin của Bộ Y tế, Đồng Tháp liên tiếp thuộc danh sách 5 tỉnh thành ghi nhận ca F0 nhiều nhất trong ngày.
Tại cuộc họp ngày 3 tháng 12, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Tháp Lê Quốc Phong cho rằng.
Tình hình dịch bệnh của tỉnh vẫn chưa hạ nhiệt, số ca nhiễm chưa giảm.
Do đó, ông chỉ đạo các địa phương tăng cường theo dõi tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Tập trung cho việc xác định nguồn lây của bệnh.
Để chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày 3 tháng 12, Đồng Tháp đã tiêm được 2 150 147 liều vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 73,94% dân số tỉnh.
Tỉnh Bình Định cũng đã sẵn sàng hệ thống điều trị trong tình huống số ca nhiễm vẫn tiếp tục tăng cao.
Địa phương này đang chủ động mở rộng các cơ sở điều trị và đảm bảo nhân lực, sẵn sàng trạm y tế lưu động.
Ngày 3 tháng 12, tỉnh Bình Định có 204 ca nhiễm mới. Ngày.
Hai tháng 12 có 169 ca.
Ngày một tháng 12 là 234 ca.
Ngày 30 tháng 11 là có 186 ca.
Số ca tử vong tại tp hcm từ cuối tháng 11 đến nay cũng có chiều hướng tăng nhẹ so với thời điểm cuối tháng 10.
Theo lý giải của ngành y tế thành phố, lượng F tử vong chủ yếu là người cao tuổi, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bên cạnh đó, thời gian này, thành phố Hồ Chí Minh cũng tích cực tiếp nhận F0 nặng được chuyển lên.
Từ các địa phương khác.
Số lượng ca tử vong cũng chiếm tỷ lệ cao trong tổng số ca tử vong tại thành phố.
Các địa phương tăng tốc tiêm vaccine covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện chiến dịch bảo vệ người cao tuổi trước nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Hướng đến mục tiêu giảm mắc và nguy cơ tử vong trong nhóm trường hợp này.
Trong chiến dịch này, thành phố tập trung danh sách và chăm sóc người có bệnh nền.
Người cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Những trường hợp này được ra soát để tiêm đủ liều vaccine cơ bản.
Và ưu tiên tiêm mũi 3 sau 6 tháng. Hà Nội cũng tăng tốc tiêm vaccine cho nhóm người từ 50 tuổi trở lên.
Đến nay, thành phố này đã tiêm cho 82,33% cho người dân trong nhóm tuổi này.
Sở Y tế Hà Nội nhận định trong những tháng mùa đông xuân cuối năm 2021 và đầu năm.
2022, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố có khả năng bùng phát do sự xuất hiện.
Của biến chủng virus SARS-CoV-2, Delta và Omicron.
Trong văn bản ngày 3 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội tiếp tục yêu cầu các đơn vị y tế.
Đẩy mạnh giám sát.
Phát hiện sớm ca bệnh và xử lý triệt để ổ dịch.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng thông báo.
Tất cả những người dân từ 12 tuổi trở lên tại tỉnh này khẩn trương liên hệ ngay.
Với trạm y tế xã phường thị trấn gần nhất đăng ký để được tiêm vaccine.
Theo kế hoạch, Sóc Trăng sẽ kết thúc việc tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho những người từ 12 tuổi trở lên vào ngày 15 tháng 12.
Sau đó, địa phương này sẽ áp đặt một số lệnh hạn chế với trường hợp.
Trong độ tuổi nêu trên chưa tiêm vaccine.
Đắk Lắc nhiều ngày qua ghi nhận ca nhiễm tăng cao.
Song tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine ở người dân trên 18 tuổi còn khá thấp.
Hiện tỷ lệ tiêm mũi một của tỉnh này đã đạt trên 95%, nhưng mũi hai mới đạt khoảng 54.
Tại buổi làm việc giữa lãnh đạo Bộ Y tế và tỉnh Đắk Lắk, Bộ trưởng Y tế lưu ý.
Địa phương này cần tăng cường lực lượng đến từng ngõ, gõ từng nhà để tiêm vaccine cho người dân.
Đặc biệt là nhóm nguy cơ cao, ưu tiên người trên 50 tuổi.
Ngoài ra, ngành y tế này cũng tăng cường tiêm vaccine phòng bệnh khác như bạch hầu.
Để tránh tình trạng dịch chống dịch.
Đối với mỗi loại vaccine, các nhà sản xuất đều thực hiện những nghiên cứu trong thời gian thực tế.
Để đưa ra quyết định về hạn sử dụng.
Vaccine Pfizer sau khi được phê duyệt khẩn cấp, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu độ ổn định.
Theo hướng dẫn đối với thuốc mới cũng như sản phẩm sinh học.
Nghiên cứu được tiến hành trên các giải nhiệt độ bảo quản khác nhau.
Kết quả cho thấy vaccine đã có độ ổn định, đảm bảo chất lượng, hạn dùng đến 9 tháng.
Thậm chí dài hơn kể từ ngày sản xuất khi được bảo quản ở nhiệt độ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Sau khi đã đủ cơ sở dữ liệu về hạn sử dụng trong vòng 9 tháng.
Nhà sản xuất đã nộp hồ sơ phê duyệt tăng hạn sử dụng lên 9 tháng.
Vào ngày 22 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA.
Vào ngày 10 tháng 9 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA.
Đã thông qua hạn.
Sử dụng của vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã có thư gửi UNICEF.
Thông báo về việc tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu.
Trong tiêm chủng cho tất cả các nhóm đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Việc gia hạn này cũng được kiểm định khắt khe và đảm bảo chất lượng an toàn, hiệu quả.
Từ thời điểm FDA và EMA phê duyệt nói trên.
Các lô vaccine Pfizer đã sản xuất trước đây.
Có hạn sử dụng 6 tháng thì tự động tăng hạn dùng lên 9 tháng.
Các quốc gia trên thế giới vẫn giữ nguyên nhãn trên lọ vaccine.
Theo hạn sử dụng của nhà sản xuất.
Và chỉ có thông báo riêng về tăng hạn sử dụng của vaccine lên 9 tháng.
Trong thời gian tới, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu.
Và nếu đảm bảo ổn định về chất lượng.
Nhà sản xuất sẽ nộp hồ sơ cho các cơ quan thẩm quyền.
Để tăng hạn sử dụng của vaccine lên 12, 18 hoặc 24 tháng.
Dr. Kidong Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cho biết.
Vaccine Pfizer BioNTech là vaccine COVID-19 đầu tiên được WHO phê duyệt.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2020 và đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp của WHO.
Ngày 8 tháng 1 năm 2021, WHO đưa ra khuyến nghị về việc sử dụng.
Và các yêu cầu đảm bảo đối với vaccine Pfizer BioNTech COVID-19.
Dựa trên dữ liệu khoa học có được vào thời điểm đó.
Nhà sản xuất đã tiếp tục nghiên cứu và phát triển sau giai đoạn phê duyệt ban đầu.
Các cơ quan quản lý vaccine quốc gia đã cập nhật các điều kiện phê duyệt.
Sau khi xem xét các bằng chứng và dữ liệu khoa học mới do nhà sản xuất cung cấp.
Gồm có mở rộng nhóm tuổi tiêm từ 12 tuổi trở lên và tăng hạn sử dụng từ 6 tháng lên 9 tháng.
Vào tháng 8 năm 2021, WHO đã phê duyệt các điều kiện cập nhật này.
Bao gồm việc tăng hạn sử dụng lên 9 tháng áp dụng với tất cả vaccine Pfizer.
Đã được sản xuất kể trước thời điểm tháng 8 năm 2021.
Trong quá trình vận chuyển vaccine từ nhà sản xuất đến Việt Nam.
Vaccine luôn được bảo quản ở nhiệt độ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Bằng các thiết bị chuyên dụng của nhà sản xuất.
Vaccine có thể được bảo quản trong buồng lạnh hoặc tủ lạnh dương từ 2 đến 8 độ C.
Tối đa trong vòng một tháng.
Tất cả các lô vaccine trước khi sử dụng tại Việt Nam đều được Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và Sinh phẩm Y tế.
Đánh giá chất lượng và cấp phép sản xuất dược.
Do vậy, việc tăng thời hạn vaccine lên 3 tháng hoàn toàn không ảnh hưởng đến chất lượng vaccine.
Bà Rana Flowers, trưởng đại diện UNICEF Việt Nam cho biết.
Lò vaccine Pfizer có hạn sử dụng là 9 tháng khi được bảo quản theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Ở nhiệt độ từ âm 90 đến âm 60 độ C.
Lọ vaccine đã được giã đông có thể được bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C trong tối đa một tháng là 31 ngày.
Hiện nay, hệ thống dây chuyền lạnh của chương trình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của Việt Nam.
Về cơ bản đã đáp ứng đủ nhu cầu bảo quản, vận chuyển và sử dụng vaccine covid mười chín.
Bộ trưởng Bộ Y tế, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine Pfizer thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định.
Theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Hiện nay, dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc bệnh trên thế giới tăng nhanh.
Đặc biệt là xuất hiện biến thể mới Omicron, việc tăng tốc độ tiêm, tăng diện bao phủ tiêm chủng.
Và mở rộng đối tượng tiêm chủng là biện pháp hiệu quả nhất để phòng chống dịch covid mười chín.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận gần 29 triệu liều vaccine Pfizer.
Và triển khai tiêm chủng được 23,6 triệu liều vaccine này đảm bảo an toàn.
Tất cả các lô vaccine đều đảm bảo hạn sử dụng.
Đối với hai lô vaccine nêu trên, việc bảo quản, sử dụng và tiêm chủng thực hiện như những lô vaccine đã tiếp nhận và tiêm chủng trước đó.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021 tới, Bộ Y tế dự kiến tiếp nhận 63,5 triệu liều.
Trong đó có trên 40 triệu liều vaccine Pfizer để tiêm cho người trên 18 tuổi và trẻ em.